Thưa quý vị, sau 12 ngày xét xử sơ thẩm giai đoạn 2, ngày 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên 6 án tử hình đối với các bị cáo trong vụ án mua bán tàng trữ trái phép hơn 5.000 bánh heroin và hơn 35.000 viên ma túy tổng hợp do Hoàng Văn Tiến trú tại thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cầm đầu.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Trần Thu Hằng quen biết và có mối quan hệ tình cảm với Hoàng Văn Tiến. Hai đối tượng thuê nhà ở thuộc phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang và tổ chức mua ma túy từ Sơn La về Bắc Ninh, Bắc Giang tiêu thụ.
Từ tháng 2 năm 2011, Tiến bắt mối mua hồng phiến heroin của Sông A Lâu, Nguyễn Hùng Dũng và các đối tượng tại Mộc Châu, rồi cùng đồng bọn vận chuyển về Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn bán kiếm lời.
Vai trò của Tiến là người nhập ma túy và tổ chức chân rết vận chuyển hàng do Đường cảnh giới. Hằng là đầu mối phụ trách thiết lập giao dịch và kiểm soát lại khách hàng.
Cơ quan điều tra xác định đường dây này vận chuyển trái phép ma túy bằng ô tô trong thời gian từ nửa đêm đến gần sáng, chuyến ít nhất có 3 xe, chuyến nhiều nhất có 6 xe, số hàng dao động từ 30 đến 500 bánh heroin. Mỗi bánh heroin, đường dây này tiêu thụ thu lời 700 đô la Mỹ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ 22 bánh heroin, 60 viên ma túy tổng hợp cùng với nhiều loại ma túy khác như.
quá trình điều tra cơ quan thông an thu giữ hai mươi hai bánh heroin sáu mươi heroin mỗi bánh heroin sáu mươi heroin
Phước, qua công tác nắm địa bàn, công an huyện Hớn Quản đã bắt quả tang đối tượng Lê Mạnh Cường, trú tại ấp 6 xã Tân Khai, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước khi đang nhận gói quà gửi xe khách chạy tuyến Tân Hiệp, thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có chứa chất ma túy.
cơ quan huyện hớn quản đã bắt quả tăng đối tượng lê mạnh cường chú tại ấp sáu xã tân khai huyện hớn quản tỉnh bình phước khi đang nhận gói quà gửi xe khách chạy tuyến tân hiệp tp hcm trong đó có chứa chất ma túy
Công an huyện Hớn Quản xử phạt hành chính. Hiện đối tượng đang bị công an huyện Hớn Quản tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ. Thưa quý vị, ma túy không chỉ gây tác hại cho sức khỏe của người nghiện mà nó còn là hiểm họa lớn cho xã hội khi gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến.

cơ quan huyện hớn quản đã bắt quả tăng đối tượng lê mạnh cường tp hcm trong đó có chứa chất ma túy
cơ quan huyện hớn quản đã bắt quả tăng đối tượng lê mạnh cường tp hcm trong đó có chứa chất ma túy
Đà Nẵng đã trở thành đơn vị hành chính trực thuộc Trung ương. Sau 20 năm nhìn lại, chúng ta có thể thấy thành phố Đà Nẵng đã có những bước chuyển mình đột phá, khiến nhiều người, thậm chí đến ngay cả chính người dân của Đà Nẵng cũng phải dùng một từ là bất ngờ.
Vâng, để đạt được những thành tựu đó thì phải kể đến rất nhiều những yếu tố như là văn hóa, truyền thống đoàn kết, đồng thuận của người dân, yếu tố môi trường, tầm nhìn và sự năng động sáng tạo của các cấp lãnh đạo.
Và quan trọng hơn đó là yếu tố cơ sở vật chất hạ tầng.
Đây được coi như là đòn bẩy để nâng cán kinh tế cho thành phố Đà Nẵng bay cao được như ngày hôm nay.
Đà Nẵng năm 1997. Cả thành phố như một đại công trường ngổn ngang.
Tại quận 3, nay là quận Sơn Trà, từng được ví như khu ổ chuột.
Tại khu vực biển Mỹ Khê, những ngôi nhà lụp sụp quay lưng lại với biển.
Còn đây là Đà Nẵng sau 20.

Hàng loạt những công trình hiện đại đã tạo ra cảnh quan mới cho Đà Nẵng.
Thì mình cho đó một điều rất là kỳ diệu.
Đó là nếu nói về nguyên nhân thì mình không dám nói, tại vì mình không phải là người lãnh đạo.
Nhưng mà nếu nói về cái tâm lý mà công chúng, đó là một sự nó là phát triển vượt bậc, mà cái sự phát triển phải nói là thần kỳ.
Tôi cảm thấy rằng là cái sự phát triển.
Của thành phố Đà Nẵng như vậy là nó phải nói là một cái bước đi nó không chẳng những là tiến nhanh nhưng mà còn vững chắc, phải nói như vậy.
Và chúng ta cũng không phải là phải tự mãn mà chúng ta phải cần vươn lên, vươn lên nữa.
Bây giờ nó còn nhiều việc phải làm nữa để trở thành một cái đô thị lộ một.
Cầu sông Hàn, cầu Rồng, cầu Thuận Phước. Những cây cầu được đánh giá huyết mạch là biểu tượng của thành phố Đà Nẵng.
Với quan điểm phát triển hạ tầng giao thông.
Làm khâu đột phá, đi trước một bước trong tổng thể phát triển kết cấu hạ tầng kinh tế kỹ thuật đô thị.
Đà Nẵng đầu tư xây dựng hàng chục cây cầu mới, kết nối đồng bộ đô thị và nhiều công trình trọng điểm khác.
Thành phố tổ chức kiến thiết đô thị một cách táo bạo, quyết liệt và có tầm nhìn.
Nhất là chủ trương mở rộng bờ sông, kéo dài bờ biển, khiến bộ mặt thành phố thay đổi theo hướng hiện đại, khang trang.
Thì có thể nói là từ chỗ là không có nhiều đường để mà đặt tên.
Thì đến nay có thể nói là quỹ tên đường sau nhiều lần bổ sung là đã cạn kiệt.
Thậm chí bây giờ là phải đặt tên những con đường nhỏ bằng cái địa danh và kèm theo số thứ tự.
Điều đó cho thấy là cái hệ thống giao thông của Đà Nẵng là phát triển vượt bậc.
Một thành phố đã trực thuộc tỉnh Quảng Nam Đà Nẵng mà sau đó tách ra trực thuộc Trung ương.
Thì Đà Nẵng phát triển một cách hết sức vượt bậc.
Và từng bước đi lên về nhiều mặt, về kinh tế, văn hóa, xã hội, mà đặc biệt là cái đô thị hóa của thành phố Đà Nẵng.
Tải cho các bệnh viện tuyến trung ương.
Và ngày hôm nay, ngày cuối cùng của năm 2016, lời hứa đó đã được thực hiện đến đâu?
Xin mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại vấn đề này qua bài viết.
Thấy gì sau một năm cam kết giảm tải bệnh viện trên báo Công an Nhân dân số ra ngày.
theo đó ghi nhận rằng
theo đó ghi nhận rằng
Theo đó, ghi nhận thực tế tại một số bệnh viện tuyến trung ương tại thủ đô Hà Nội.
Như Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Việt Đức hay Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Đã có nhiều chuyển biến khi so với cùng thời điểm này năm trước.
Những bệnh viện này luôn trong tình trạng quá tải, cao điểm có khi đến 3 đến 4 bệnh nhân phải chung một giường.
Nhưng năm nay, nhiều bệnh nhân đã không phải ở ghép và chịu cảnh chật chội.
Tuy vẫn còn một số bệnh viện, một số khoa phòng điều trị có tình trạng hai bệnh nhân phải nằm chung.
Nhưng nhiều bệnh nhân và các chuyên gia đều nhận định rằng.
Giảm tải bệnh viện là một kết quả nổi bật của ngành y tế trong năm 2018.
Với hàng loạt các biện pháp như mở rộng quy mô bệnh viện, xây dựng thêm các bệnh viện vệ tinh.
Tăng cường chất lượng cho bệnh viện tuyến dưới, việc giảm tải bệnh viện đã được thực hiện có hiệu quả.
Đã và đang có những nút thắt khiến nông nghiệp sạch khó phát triển.
Đó là nhận định được nhiều chuyên gia đưa ra trong bối cảnh hiện nay.
Khi nhu cầu nông sản sạch là một đòi hỏi bức bách của trên 92 triệu người dân Việt Nam.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Lao động thứ Bảy có bài Gỡ nút thắt để nông nghiệp sạch phát triển.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường nhận định.
Nút thắt đầu tiên trong sản xuất hàng hóa đó là phải tháo gỡ rào cản về đất đai.
Nếu không tháo gỡ được rào cản về đất đai, không có một quy mô tập trung nhất định.
Thì chúng ta không thể tổ chức sản xuất một cách hiệu quả theo chuỗi giá trị sâu và bền vững.
Thứ hai là sự liên kết khá rời rạc trong hội nhập.
Trong đó gồm hai thành tố quyết định gồm doanh nghiệp và hợp tác xã, nên phải có những chính sách rõ ràng hơn.
Ưu đãi hơn để có nhiều hơn doanh nghiệp tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Cùng với đó là những chính sách để hỗ trợ cho kinh tế hợp tác nói chung.
Bên cạnh đó, áp dụng khoa học công nghệ vào nông nghiệp cũng là một nút thắt cần tháo gỡ.
Và cần có những thay đổi trong lĩnh vực này từ chính sách, thể chế đến hình thức.
Gần đây, các bộ ngành đang tập trung vào những vấn đề then chốt, làm sao hình thành thị trường giao dịch về khoa học công nghệ.
Theo hình thức xã hội hóa liên kết và có cơ chế để phát huy tối đa các doanh nghiệp và nông dân vào cuộc.
Cũng về lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao, báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay có bài.
Triển vọng phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cũng đã nhận định thêm về vấn đề này.
Với nhiều rào cản còn tồn tại, việc chuyển giao ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp vẫn còn những hạn chế nhất định.
Bên cạnh đó, việc đổi mới tổ chức sản xuất còn chậm, các hình thức tổ chức sản xuất hiệu quả chưa được đánh giá tổng kết và nhân rộng.
Kinh tế hộ nhỏ lẻ vẫn chiếm tỷ trọng cao và đang ngày càng bộc lộ những hạn chế yếu kém.
Cản trở quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp.
Điều đáng nói, bên cạnh những doanh nghiệp đầu tư bài bản, chuyên nghiệp.
Còn nhiều doanh nghiệp đầu tư chủ yếu dựa vào việc khai thác nguồn lực tài nguyên mà chưa quan tâm đầu tư một cách căn cơ.
Ứng dụng khoa học công nghệ để tăng giá trị gia tăng.
Mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất càng sớm càng đỡ thiệt hại là tiêu đề một trong những bài viết trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Ghi nhận ý kiến của nhiều tầng lớp nhân dân xung quanh việc mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, nhiều ý kiến đều thống nhất cho rằng phải cấp thiết mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất để đáp ứng nhu cầu phát triển.
Trước mắt là chuyện thiếu bãi đỗ.
Bên cạnh đó, với tần suất của các chuyến bay như hiện nay, cùng với đó là biểu phí thuê sân đỗ.
Nếu mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất, mỗi ngày có thể thu được hàng triệu đô la Mỹ.
Ông Hà Ngọc Trường, Phó Chủ tịch Hội Cầu đường Cảng Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị.
Cần điều chỉnh đất quốc phòng thành đất dân sự để mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhất là nên dẹp sân gôn trong sân bay này để phục vụ cho nhu cầu cấp thiết.
Cùng với đó, một số ý kiến cũng cho rằng tình trạng ùn tắc kẹt xe xung quanh sân bay.
Đang gây trở ngại trực tiếp tới hoạt động vận tải hàng không, làm mất mỹ quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như cản trở sự phát triển kinh tế.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Truy nã đối tượng Nguyễn Văn Bông, sinh năm 1952, nơi đăng ký thường trú, xã Tân Thới, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Can tội trốn khỏi nơi giam giữ, quyết định truy nã số 50 ngày 30 tháng 9 năm 1995.
Đơn vị ra quyết định trại giam Xuân Phước, Tổng cục 8, Bộ Công an.
Truy nã đối tượng Huỳnh Ngọc Tráng.
Năm 1960, nơi đăng ký thường trú, thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Can tội trốn khỏi nơi giam giữ, quyết định truy nã số 27 ngày 30 tháng 9 năm 1995.
Đơn vị ra quyết định trại giam Xuân Phước, Tổng cục 8 Bộ Công an.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Huỳnh Tâm, họ tên mẹ Đặng Thị Trước.
Truy nã đối tượng Lê Hùng Cường, sinh năm 1958, nơi đăng ký thường trú 86/8.

Trốn khỏi nơi giam giữ, quyết định truy nã số 35 ngày 30 tháng 9 năm 1995.
Đơn vị ra quyết định trại giam Xuân Phước, Tổng cục 8 Bộ Công an.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Lê Đình Công, họ tên mẹ.

Công dân khi phát hiện các đối tượng trên hoặc biết thông tin có liên quan về các đối tượng, báo ngay cho Cục Cảnh sát truy nã tội phạm.
địa chỉ bốn mươi bảy phạm văn đồng cầu giấy hà nội điện thoại sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
di động chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất biết để xử lý
chính quyền đảm bảo giữ bí mật cho người đã tung tắt tin
Chúng tôi đảm bảo giữ bí mật cho người đã cung cấp tin.
Và có phần thưởng với người đã cung cấp tin có giá trị để bắt được đối tượng.
Người nào bao che, chứa chấp các đối tượng trên thì bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đề nghị thân nhân, gia đình các đối tượng trên có trách nhiệm động viên, giải thích cho người bị truy nã ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Tình hình giao thông tại các bến xe trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã trở nên hỗn loạn trong ngày đầu nghỉ Tết Dương lịch. Trước những tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông trên quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh.
Bình Định, nhà đầu tư hứa sẽ sửa chữa nâng cấp xong trước Tết Nguyên đán. Hôm nay mới bước vào ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch kéo dài 3 ngày, thế nhưng ngay từ hôm qua 30 tháng 12, tình hình giao thông tại các bến xe trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã trở nên hỗn loạn. Tại Hà Nội, bên cạnh nguyên nhân quá tải do nhu cầu về quê của người dân tăng cao, thì nguyên nhân chính là do việc điều chuyển một số tuyến xe giữa các bến xe. Cụ thể, các tuyến xe về các tỉnh như Hà Tĩnh, Nam Định, Nghệ An, Thái Bình, Thanh Hóa, Ninh Bình được điều chuyển.